Gmail, dịch vụ thư điện tử lớn nhất thế giới với hơn 1,4 tỷ người dùng, mới đây đã bị cáo buộc rằng.
Các bên thứ ba của dịch vụ này có thể đọc được tất cả các email của người sử dụng.
Vụ việc này đang dấy lên một làn sóng lo lắng của rất nhiều người sử dụng trên thế giới và cả ở Việt Nam.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Gmail hiện đang là dịch vụ thư điện tử miễn phí lớn nhất thế giới.
Tại Việt Nam, số lượng người sử dụng Gmail như một phương thức liên lạc và làm việc thường xuyên.
Chiếm đến tám mươi.
Anh Lê Đức Anh, một nhân viên văn phòng đang tỏ ra rất lo lắng trước thông tin những email của mình.
Trên Gmail có thể bị đọc trộm.
Bởi ngoài việc sử dụng một tài khoản Gmail riêng thì email của công ty anh cũng được xây dựng.
Trên nền tảng của Gmail.
Trước thông tin này thì mình cũng khá là lo lắng.
Tại vì là mình sử dụng cả Gmail cho cả công việc cá nhân lẫn cả công việc công ty, cơ quan.
Thì nó có chứa rất nhiều thông tin mà nó cần.
Sự bí mật ấy, thì trước cái việc mà các cái ứng dụng thứ ba có thể có quyền xem được những cái email của mình.
Thì mình cũng khá là thấy lo lắng.
Theo các chuyên gia, vụ việc này không đến mức đáng lo ngại.
Bởi vì việc có cho phép bên thứ ba đọc được email của mình hay không.
Người dùng hoàn toàn có thể kiểm soát được.
Người dùng cũng phải có một cái bước để xác minh là họ cho phép là ứng dụng này đọc email của mình.
Nhưng mà có thể là bình thường người dùng Gmail thì họ.
Không để ý cái bước đấy thì là họ cứ bấm cho phép thôi. Đấy, thì.
Và một điều nữa thì là để đọc được những thông tin này thì là những ứng dụng đó.
Cần phải qua được rất là nhiều những cái sự kiểm duyệt của Google.
Nên là mình nghĩ vấn đề này nó cũng không có gì là đáng lo ngại lắm.
Người dùng có thể kiểm tra thông tin Gmail của mình tại trang web mygoogle com.
Và để tránh tình trạng bị lộ thông tin cá nhân khi sử dụng Gmail vào những mục đích tiêu cực.
Các chuyên gia khuyến cáo người dùng nên đọc kỹ trước khi cho phép các ứng dụng.
của bên thứ ba đọc được email của mình
Truy cập tài khoản.